Nhận diện rủi ro pháp lý thường gặp trong giao dịch M&A, đó là nội dung vừa được thảo luận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và đây cũng là chủ đề được các doanh nghiệp tư vấn, môi giới giao dịch hoặc đang có dự định mua bán sáp nhập quan tâm.
Với nội dung xoay quanh việc nhận diện một số rủi ro pháp lý thường gặp khi doanh nghiệp thực hiện.
Tham gia vào hoạt động M&A tại Việt Nam và phân tính đặc điểm của các tranh chấp phát sinh từ hoạt động này.
Hội thảo được chia thành 3 phiên với nội dung chính: cập nhật về các xu hướng mới trong trọng tài thương mại.
Và phương thức giải quyết tranh chấp lựa chọn khác.
Giao dịch M&A, nhận diện rủi ro pháp lý thường gặp, trọng tài thương mại.
Phương thức phù hợp nhất để giải quyết tranh chấp từ giao dịch M&A.
Đây là diễn đàn để luật sư, chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực M&A trong tay Việt Nam và thế giới.
Chia sẻ hiểu biết của mình với doanh nghiệp, qua đó giúp doanh nghiệp hiểu rõ hơn các tranh chấp M&A.
Và đưa ra các khuyến nghị để doanh nghiệp lựa chọn và sử dụng phương thức giải quyết tranh chấp phù hợp.